Sẽ làm được công tác này. Cứ như thế, sau nhiều năm kiên trì vận động, các tri hội khuyến học được phủ kín trên địa bàn phường.
Rồi cũng từ đó, các tri hội bắt đầu phát huy sức mạnh của mình.
Em Vũ Triều Xuân sớm đã phải sống tự lập bởi thiếu đi sự chăm sóc của cha mẹ.
Bố em sa vào con đường nghiện ngập và đang phải chịu hình phạt của pháp luật.
Mẹ em rời gia đình đi từ lúc em mới 5 tuổi.
Lớn lên cùng với ông bà, nhưng không ít lần em bi quan với cuộc sống hiện tại.
Lúc mà đi học về thì thấy mấy đứa bạn nó được bố mẹ đón.
Còn mình thì cứ ôm nó.
Những lúc ở nhà ba em cứ kiểu là buổi tối em hay thấy ba em khóc.
Em có suy nghĩ là do nhà mình là không đủ điều kiện so với các bạn không được đi học.
Em đi học em không chú tâm.
Thương những hoàn cảnh như em Xuân cùng với trách.
Nhiệm là chi hội trưởng chi hội khuyến học tổ 23 của phường.
Cô Nguyễn Thị Hiếu không chỉ quan tâm em bằng những khoản hỗ trợ hàng tháng.
Mà còn thường xuyên đến cùng em, hướng em đến những hoạt động ngoại khóa.
Đặc biệt là đã trở thành một nhà tâm lý, giúp em vững vàng trong hoàn cảnh đặc biệt.
Từ bà Hiếu khuyến khích em tham gia các hoạt động hè.
Đến nhà động viên.
Thì hai bà cháu cũng ngồi và nói chuyện với nhau.
Thì cũng sự giúp đỡ của bà có ý nghĩa rất lớn với em.
Vì nếu mà không có những cái sự động viên và động viên khích lệ.
Đi sinh hoạt hè thì em cũng có những người bạn mới. Không, xong rồi bà.
Bà không động viên thì em cũng không có những.

Một điều.
Đặc biệt mà những người làm công tác khuyến học ở phường Yên Hòa gây dựng được là phong trào khuyến học.
Ở các dòng họ.
Những hình ảnh này thật đặc biệt giữa dòng chảy hối hả của thủ đô.
Hàng năm cứ vào tháng 7, khi học sinh kết thúc năm học.
Mỗi dòng họ sẽ tổ chức một ngày lễ để báo cáo với tổ tiên thành tích học tập của con cháu.
Trao thưởng vinh danh tạo nên niềm động viên khích lệ cho các em.
Em Hoàng Anh Quân trong năm học 2016 2017.
Em đạt giải ba toán quốc gia, cùng nhiều năm liền là học sinh giỏi tại trường.
Với em, những hoạt động của Chi hội khuyến học dòng họ Hoàng thực sự có ý nghĩa. Đôi khi trong lúc học tập thì em có thể cảm thấy rất là khó khăn, gặp những khó khăn. Bác Khoa là chi hội khuyến học của dòng họ Hoàng thì bác đã luôn động viên giúp đỡ em trong học tập. Những lúc khó khăn thì bác có thể đến để tâm sự, hoặc em có thể đến gặp bác tâm sự nói chuyện với bác, em có thể vượt qua dễ dàng nó hơn. Hơn nữa là dòng họ, chi hội khuyến học dòng họ Hoàng luôn có những động viên kịp thời, những phần quà rất là nhỏ thôi nhưng ý nghĩa lớn lắm chị ạ, bởi vì là qua một năm thì em cảm thấy cái công sức của mình là các cái cố gắng mình bỏ ra để đạt được thành.
Thế nhưng có được kết quả đó đâu dễ dàng.
Ông Nguyễn Thanh Liêm, Chủ tịch Hội khuyến học phường Yên Hòa.
Đã bỏ không biết bao thời gian để.
Nghiên cứu về lịch sử các dòng họ, đã vượt qua mọi điều chạnh lòng trong quá trình đi thuyết phục.
Để các dòng họ cùng chung tay xây dựng phong trào. Khó khăn nhất ấy là bởi vì là các cụ cao tuổi.
họ nghiên cứu về lịch sử các dòng họ đã bỏ không biết bao thời gian để nghiên cứu
họ nghiên cứu về lịch sử các dòng họ đã bỏ không biết bao thời gian để nghiên cứu
Không chỉ cô Diệp, cô Hiếu, ông Liêm mà tất cả các thành viên khác của Hội khuyến học phường Yên Hòa.
Làm tất cả những việc đó chỉ với một lẽ giản đơn.
Đây mang tính chất thiện nguyện, làm mang tính chất là tình nguyện, không có lương, không có tiền.
Chủ yếu là bằng cái tâm huyết của mỗi một con người, với trách nhiệm, với quê hương, với dòng họ, với tương lai.
Ở đây thì tôi chỉ nghĩ rằng là cái truyền thống làng Khoa Bảng đất Danh Hương là một cái truyền thống hết sức quý báu.
Mà không phải địa phương nào cũng có.
Cái truyền thống này có thể nói là tích lũy hàng nghìn năm.
Mà bao nhiêu thế hệ mới làm nên một cái truyền thống này.
Thì với cái truyền thống đó của Yên Hòa, nếu như khơi dậy được.
Thì có thể nói là nó là cái niềm tự hào của toàn dân Yên Hòa.
Những nữ thanh niên xung phong.
Những người lính Cụ Hồ như ông Liêm, cô Diệp, cô Hiếu đã một thời cống hiến trọn vẹn cho Đảng và Tổ quốc.
Nay trở về bình yên, lại tiếp tục dành phần còn lại của cuộc đời mình.
Để đem đến những giá trị chi thức cho thế hệ con cháu trên quê hương.
Để rồi truyền thống khoa bảng, truyền thống hiếu học tiếp tục là dòng chảy.
Đem đến sức mạnh cho đất và người làng cót hôm nay.